Sa sẽ đều không vượt quá ngưỡng 29 độ. Khu vực Hà Nội đêm nhiều mây, có mưa vài nơi, gió đông bắc cấp 3, vùng ven biển cấp 4, cấp 5, ngày không mưa, trời hửng nắng nhẹ, trời.